Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, ngày 7 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đoàn công tác tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh.
Lâm Đồng đã cụ thể hóa và vận dụng sáng tạo về những định hướng lớn trong cương lĩnh xây dựng đất nước.
Bổ sung phát triển năm 2011, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và đạt được nhiều thành tựu quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cũng nêu những hạn chế khuyết điểm, đồng thời gợi mở những cách tiếp cận.
Giải pháp mới để Lâm Đồng tiếp tục phát huy tốt tiềm năng thế mạnh, góp phần phát triển nhanh và bền vững.
Đồng chí ghi nhận những kiến nghị của Lâm Đồng để báo cáo tiểu ban văn kiện.